Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là một trong những địa phương của cả nước sớm về đích xây dựng nông thôn mới trong giai đoạn hai nghìn.
Sau gần 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, huyện Hòa Vang đã có 11 trên 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn 1 từ năm 2010 đến năm 2000.
Và theo kế hoạch thì đến cuối năm nay, 11 trên 11 xã được công nhận theo bộ tiêu chí giai đoạn 2 là từ năm 2016 đến năm 2020.
Huyện Hòa Vang là một trong những địa phương được Ban chỉ đạo Trung ương chọn làm điểm để chỉ đạo sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Qua quá trình thực hiện, các cấp địa phương trên địa bàn huyện xác định công tác tuyên truyền vận động nhân dân, phát động các phong trào là giải pháp hàng đầu để huy động sức mạnh tổng hợp.
Đồng thời kiến nghị lãnh đạo thành phố ban hành.
Cơ chế, chính sách đặc thù xây dựng nông thôn mới. Tháng 12 năm 2015 thì huyện Hòa Vang chúng tôi đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận là huyện đạt chuẩn nông thôn mới 5 năm. Thì tiếp tục cái thành tích.
Đạt được trong 5 năm đầu tiên thì giai đoạn 2 của cái chương trình này thì bắt đầu từ năm 2016 đến năm 2020 vẫn đảm bảo theo các cái tiêu chí quy định mới của Trung ương cũng như của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Trong số 11 xã sớm hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới, Hòa Khương đã về đích từ cuối năm 2014 trong giai đoạn 1 và hiện nay đã cơ bản hoàn thành chuẩn xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2.
Nhờ đó, kinh tế xã hội tại địa phương đã có nhiều chuyển biến rõ rệt, đặc biệt là các mô hình trồng hoa màu, trồng rau an toàn, nuôi cá nước ngọt, đời sống nhân dân được nâng cao, bộ mặt nông thôn đã có nhiều khởi sắc, cơ sở hạ tầng, giao thông nông thôn khang trang.
Tính đến năm 2018, thu nhập bình quân đầu người toàn huyện đạt gần 44 triệu đồng một người một năm, 100% xã có điện, 75% thôn đạt thôn văn hóa 3 năm liền.